Thủ tướng Chính phủ vừa ký công điện số 1127 chỉ đạo ứng phó lũ lớn ở đồng bằng sông Cửu Long và mưa lũ tại Bắc Bộ.
Hiện nay, tại đồng bằng sông Cửu Long, lũ về sớm so với mọi năm và là trận lũ lớn nhất từ năm 2014 đến nay.
Tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ mưa lớn kéo dài nhiều ngày, nguy cơ cao tiếp tục xảy ra sạt lở đất.
Để hạn chế thiệt hại về người và tài sản, nhất là tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành có liên quan và các địa phương tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ.
Chủ động chỉ đạo, triển khai các biện pháp ứng phó và tập trung một số nhiệm vụ như sau.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Tổng cục Khí tượng Thủy văn tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Chủ động hợp tác, phối hợp với các tổ chức quốc tế, các nước trong khu vực.
Ủy ban sông Mekong Việt Nam và các cơ quan liên quan chia sẻ thông tin.
Nhất là thông tin về mưa lũ, vận hành hồ chứa thủy điện ở thượng nguồn để dự báo sát diễn biến lũ.
Ở đồng bằng sông Cửu Long, kịp thời cung cấp thông tin cho các cơ quan, địa phương có liên quan.
Phục vụ công tác chỉ đạo ứng phó hiệu quả.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ.
Kịp thời chỉ đạo các bộ ngành có liên quan và các địa phương triển khai thực hiện các giải pháp ứng phó.
Hạn chế thiệt hại về người, tài sản của nhân dân và nhà nước.
Các tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long chủ động chỉ đạo.
Triển khai ngay các biện pháp phòng chống lũ để bảo đảm an toàn tính mạng và bảo vệ sản xuất cho người dân.
Trong đó tập trung tổ chức kiểm tra rà soát các tuyến bờ bao, đê bao, huy động lực lượng.
Phương tiện, tập trung gia cố, chống tràn, bảo vệ các tuyến trọng điểm.
Rà soát lại phương án chủ động bảo đảm an toàn cho dân cư trong trường hợp các tuyến bờ bao.
Bao bị tràn, bị vỡ.
Ra soát các khu dân cư, trường học ven sông, ven kênh rạch và tại các khu vực ngập lụt.
Để có các biện pháp cần thiết bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Tổ chức sơ tán di rời dân cư ra khỏi các khu vực có nguy cơ sạt lở, ngập sâu.
Huy động lực lượng hỗ trợ nhân dân thu hoạch sớm các diện tích lúa hẻ thu đã chín.
Nhất là tại các khu vực thấp trũng không có đê bao, bờ bao bảo vệ.
Theo phương châm xanh nhà hơn già đồng để hạn chế thiệt hại.
Triển khai ngay các biện pháp phòng tránh đuối nước trong mùa mưa lũ.
Nhất là bảo đảm an toàn cho trẻ em và học sinh như tổ chức các điểm trông giữ trẻ tập trung.
Đưa đón học sinh trong mùa lũ, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn người.
Phương tiện đi lại qua các khu vực bị ngập sâu, nước chảy xiết.
Các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc các chỉ thị số 19 ngày 13 tháng 7 năm 2015.
Và số 22 ngày bảy tháng 8 năm 2000.
Của Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng tránh lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Và tăng cường quản lý, bảo đảm an toàn đập, hồ chứa nước.
Tập trung khắc phục hậu quả thiên tai, tiếp tục ra soát, sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Có nguy cơ sạt lở đất. Kiểm soát, hướng dẫn giao thông tại các khu vực nước ngập sâu, chảy xiết.
Nhất là qua các ngầm tràn để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Triển khai công tác bảo vệ đê điều hồ đập theo cấp báo động.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện, xử lý kịp thời các tình huống, cứu hộ, cứu nạn và khắc phục sự cố xảy ra.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức vận hành an toàn các hồ đập và công trình thủy lợi.
Chủ động chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo vệ đê điều, sản xuất nông nghiệp, hoạt động thủy sản.
Nhất là bảo vệ sản xuất vụ hè thu, giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo khắc phục nhanh sự cố sạt lở trên các tuyến giao thông.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện tại các khu vực trọng điểm, sung yếu có nguy cơ sạt lở.
Để sẵn sàng khắc phục ngay khi xảy ra sự cố, chỉ đạo bảo đảm an toàn đối với các hoạt động giao thông vận tải.
Tại vùng ngập lũ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ động chỉ đạo triển khai các phương án bảo đảm an toàn cho học sinh.
Và học tập của học sinh, nhất là tại vùng ngập lũ đồng bằng sông Cửu Long.
Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các đơn vị quản lý hồ đập thủy điện.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn hồ đập thủy điện, vận hành an toàn các hồ chứa thủy điện và hệ thống điện. 9.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Chuẩn bị lực lượng, phương tiện, sẵn sàng hỗ trợ địa phương phòng chống lũ và cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các cơ quan thông tin đại chúng tăng tần suất, thời lượng phát sóng.
Đưa tin kịp thời về diễn biến mưa lũ, chỉ đạo ứng phó của các cơ quan chức năng để các cơ quan và người dân biết chủ động ứng phó.
Các bộ ngành khác theo chức năng, nhiệm vụ quản lý nhà nước được giao, có trách nhiệm chỉ đạo, phối hợp với các địa phương.
Triển khai phương án ứng phó với mưa lũ theo quy định.
Hết công điện.